Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, những ngày qua, cái tên Thích Minh Tuệ bất ngờ gây bão mạng xã hội và báo chí với hình ảnh đôi chân đất, đầu chân đi khất thực dọc chiều dài đất nước. Vậy tại sao một người hành xử theo phong thái của một bậc chân tu lại có sức hút lớn đến như vậy? Phải chăng các YouTuber, TikToker, Facebooker đang làm quá lên với ông Thích Minh Tuệ, người được dư luận quen gọi là Sư Minh Tuệ hay Sư Thích Minh Tuệ? Hành giả Minh Tuệ, người đang tự tu theo lối khổ.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vị hành giả đi đến đâu, dân chúng ồ ạt kéo theo đến đó, trong đó có nhiều YouTuber, TikToker, Facebooker.
Từ những hình ảnh video được đăng tải trên mạng xã hội, rõ ràng một số YouTuber, TikToker, Facebooker đã làm quá lên về ông Thích Minh Tuệ.
Có lẽ với mục đích muốn lôi kéo người dùng mạng nhằm mục đích bán hàng, muốn được chú ý hay do bị chi phối bởi động cơ nào đó, họ đã kích động tính hiếu kỳ của mọi người, nhất là giới trẻ.
Kiếm tiền từ mạng xã hội.
Theo cách live stream, đăng tải video ngắn.
Đang là trào lưu. Việc sở hữu một kênh mạng xã hội với nhiều lượt theo dõi và lượng tương tác cao không chỉ góp phần giúp tài khoản thuận lợi trong việc kiếm được nhiều tiền mà còn có được sự ngưỡng mộ của cư dân mạng.
Vậy nên cuộc đua câu lượt tương tác đang ngày càng trở nên khốc liệt, bất chấp.
Theo thống kê, trung bình người sáng tạo nội dung mất 4,9 tháng để kiếm được đồng tiền đầu tiên, 12,7 tháng để biến việc tạo nội dung thành một công việc kinh doanh toàn thời gian.
Và 18,4 tháng để có đủ tiền trang trải cho cuộc sống hàng.
Ngày. Người sáng tạo cũng mất khoảng 18,8 tháng để có thể thuê những nhân viên hỗ trợ đầu tiên.
Điều đáng chú ý, lượng khán giả tương tác quan trọng hơn lượt người theo dõi, nghĩa là không cần phải có hàng trăm nghìn, 1 triệu hay 10 triệu người theo dõi mới có thể kinh doanh lĩnh vực sáng tạo nội dung.
Ước tính TikTok sẽ trả cho các nhà sáng tạo trên nền tảng này khoảng 2 đến 4 xu, tương đương với 0,02 đô đến 0,04 đô cho 1.000 lượt xem một video.
Như vậy, với mỗi video đạt 1 triệu view.
Nhà sáng tạo sẽ nhận được khoảng 20 đô.

Tại Việt Nam, thu nhập của một TikToker có mức chênh lệch khá lớn.
Có TikToker chỉ kiếm được khoảng 4 đến 10 triệu mỗi tháng, trong khi đó một số TikToker khác có thể kiếm được hàng trăm triệu mỗi tháng và có thể là mỗi tuần.
Nhìn chung, thu nhập của TikToker phụ thuộc rất nhiều vào mức độ nổi tiếng, lượt tương tác, lượt theo dõi trên nền tảng TikTok.
Đối với các tài khoản YouTube hoạt động tại Việt Nam, những YouTuber sẽ nhận được thù lao từ 0,3 đến 0,5 đô cho mỗi 1.000 lượt xem.
Nếu tính trung bình, một lượt xem dao động từ 0,0003 đến.
0,0005 đô. Vậy nếu video đạt 1 triệu view, các nhà sáng tạo nội dung Việt sẽ nhận được khoản thù lao trung bình khoảng 7 triệu đồng.
Trở lại câu chuyện về hiện tượng mạng Thích Minh Tuệ, ông đang bất đắc dĩ trở thành công cụ của không ít những nhà sản xuất nội dung trên mạng xã hội.
Hành trình tu tập của ông Thích Minh Tuệ sẽ diễn ra lặng lẽ và bình an.
nếu như thời gian gần đây không có những người lan truyền hình ảnh về ông trên các trang mạng xã hội.
Chuyên gia marketing Facebook Hoàng Long cho biết hàng loạt YouTuber, TikToker, Facebooker chỉ lăm lăm chiếc điện thoại trên tay hay máy ảnh, máy ghi âm.
Để truyền tải mọi hình ảnh về ông Minh Tuệ và người dân vây quanh lên mạng xã hội.
Gần đây còn xuất hiện những hình ảnh đoàn người rầm rập đón lõng, kéo đi theo ông Minh Tuệ bất chấp mưa nắng.
Hình ảnh của ông được các nhà sáng tạo nội dung đưa tràn ngập trên nền tảng số.
Theo vị chuyên gia, cũng có những người bày tỏ tôn sùng muốn đi theo học đạo.
Nhưng có không ít người vì tò mò nghi ngờ, thậm chí cố gắng tìm cách bóc phốt.
Dĩ nhiên, không thể kể đến lực lượng hùng hậu đi theo ông với mục đích lợi dụng hình ảnh của ông để câu like, câu view trên mạng xã hội.
Với những kênh muốn phát triển bền vững, cần có kế hoạch xuyên suốt dài hơi và rõ định hướng thay vì chộp giật như thế này.
Trên nền tảng YouTube có cả trăm tài khoản mang tên Thích Minh Tuệ.
Thậm chí hình ảnh của ông đã bị lợi dụng để bình luận xuyên tạc về đời sống tu hành của nhiều tăng ni Phật tử khác.
Không bỏ lỡ cơ hội, những thế lực thù địch đã lợi dụng hiện tượng Thích Minh Tuệ để chống phá chính sách tôn giáo của Đảng và Nhà nước ta trên mạng xã hội.
Theo quy định, hành vi livestream câu like nhằm mục đích trên là hành vi vi phạm pháp luật và sẽ phải chịu chế tài với từng hành vi cụ thể.
Còn riêng việc live stream để tăng tính truy cập tương tác thì sẽ không bị coi là vi phạm pháp luật.
Mặc dù pháp luật không cấm việc cá nhân livestream, nhưng việc lựa chọn livestream cho các sự việc nêu trên hay không là hoàn toàn phụ thuộc vào ý thức của người livestream.
Từ một người vô danh tự nhận đang tập học theo lời Phật dạy và đầu trần, chân đất đi bộ từ Nam ra Bắc, từ Bắc vào Nam.
Thích Minh Tuệ tên thật là Lê Anh Tú, 43 tuổi, được các YouTuber, TikToker, Facebooker thổi lên thành hiện tượng mạng.
Ngày 17 tháng 5, trên hành trình khất thực.
Ông Thích Minh Tuệ đã dừng chân nghỉ ở một bãi đất trống xã Cẩm Thịnh, huyện Cẩm Xuyên, Hà Tĩnh.
Tại đây, đông đảo người dân đi theo vây quanh ông để nghe trò chuyện, giải bài.
Rất nhiều người đã đến chắp tay vái thầy và cúng dường nước, thức ăn.
Song ông Thích Minh Tuệ nói.
Con nhận nước đủ để uống, mọi người có tâm là được, chứ nhận nhiều nước con sẽ không uống hết.
Nếu cứ 100 người dân mà mỗi người đều cho một chai nước thì con sẽ có 100 chai nước, con sẽ không uống hết và không thể mang theo người.
Trước việc có đông đảo người dân đi bộ theo ông, trong đó có YouTuber, TikToker chen lấn để quay phim, chụp ảnh.
Ông Tuệ cho biết.
Con đi tu hành, đang tập học chứ chưa có thành tựu gì cả, con cũng không phải là Phật thánh gì cả.
Những người đi quay phim, youtuber, tiktoker, con cũng không có quyền đuổi họ.
Nhưng họ đi trước hay đi sau thì thẳng hàng lối, chứ đừng chạy lộn xộn chen lấn.
Hôm nay và hôm qua chạy xô nhau chen lấn quay phim thì cũng không tốt đẹp.
Công an vì mình mà họ cũng mắc mệt, tắc nghẽn giao thông.
Ông Tuệ chia sẻ.
Ông tên thật là Lê Anh Tú, quê ông ở xã Kỳ Tân, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Năm 1994, gia đình chuyển vào tỉnh Gia Lai sinh sống.
Trước đây, ông từng có thời gian ngắn vào chùa để tu tập, lấy pháp danh là Thích Minh Tuệ.
Song chưa có duyên ở lại chùa.
Ông Tuệ nói.
Minh có nghĩa là sáng, tuệ là trí tuệ, ý nghĩa cái tên là con đường soi sáng.
Sau này khi cảm thấy không còn duyên ở chùa, ông sẽ ra ngoài và vẫn giữ pháp danh này.
Năm 2017, ông Minh Tuệ bắt đầu đi bộ tới nhiều tỉnh thành.
Khi quyết định bỏ nhà, bỏ công việc ổn định để đi bộ hành, bản thân ông cũng đã suy nghĩ rất kỹ.
Sau đó ông đã xin phép gia đình cho mình đi bộ tu tập theo lời Phật dạy.
Ông cho biết thời gian đầu đôi lúc mệt phải di chuyển bằng xe khách.
Từ năm 2020 đến nay, ông bộ hành tuyệt đối, chỉ di chuyển bằng đường thủy khi phải đi qua đò qua sông.
Đến nay, ông đã đặt chân tới gần như khắp mọi miền đất nước.
Hơn 6 năm qua.
Ông Tuệ không liên lạc với gia đình bởi bản thân ông tu tập nên không dùng điện thoại.
Dẫu vậy ông cho biết luôn đặt gia đình trong tim, luôn nhớ tới công ơn của cha mẹ qua lời cầu nguyện.
Ông Tuệ tâm sự, con cầu nguyện cho cha mẹ được bình an may mắn.
Con không có tài sản vật chất, nhưng con cho người thân niềm tin là không bao giờ làm khổ cha mẹ.
Ví dụ như các việc để xảy ra vi phạm pháp luật.
Ông Thích Minh Tuệ cho biết đối với ông, tất cả hành trình đi bộ đều không khó khăn.
Ông Tuệ nói, khi di chuyển.
Nếu tâm mình an lạc, hạnh phúc và vượt qua được những trắc trở thì sẽ cảm thấy không còn bất cứ trở ngại gì ở phía trước nữa.
Hành trình của con là muốn bộ hành trọn đời, mục đích không nhằm truyền tải điều gì.
Con chỉ muốn thực hành những lời dạy của Đức Phật nhằm giúp hoàn thiện bản thân.
Lúc đi bộ, con luôn ước nguyện cho mọi người khi nào cũng được hạnh phúc, sống vui vẻ với gia đình.
Mặc dù đã từng có thời gian ở chùa, nhưng ông Tuệ cho hay.
Bản thân ông hiện nay không tu tập và không là nhân sự của bất cứ ngôi chùa.
Cơ sở tự viện nào của Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Ông Minh Tuệ giải bày, ông không liên quan đến chính trị đảng phái hay giáo hội nào.
Nên những văn bản liên quan đến ông, ông cũng không cần biết.
Việc của ông là tu tập đi theo lời Phật dạy, không sát sanh, không trộm cắp, không dâm dục.
Không nói láo, không uống rượu bia, ăn chay ngày một bữa trước 12 giờ.
Không nghe ca hát, xem phim, không cất giữ tiền bạc.
Ông không nhận tiền bạc của bất kỳ ai qua hình thức nào cả.
Buổi chiều ông không nhận thức ăn, chỉ có chai nước suối.
Về việc Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam ra văn bản khẳng định.
Ông Tuệ không phải là tu sĩ Phật giáo. Ông Minh Tuệ nói không liên quan đến văn bản trên.
Từ trước đến nay, ông chưa từng nhận mình là tu sĩ và bản thân cũng cảm thấy chưa xứng đáng làm tu sĩ.
Bởi đạo đức của mình chưa đạt đến cảnh giới đó.
Và những thông tin mới nhất chúng tôi sẽ liên tục cập nhật gửi tới quý vị và các bạn.
Xin cảm ơn đã quan tâm theo dõi. Kính.